Và năng lượng tái tạo như là điện mặt trời, điện gió. Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị phát triển kinh tế miền Trung diễn ra vào sáng nay tại Bình Định.
Hội nghị còn có sự tham gia của các nhà đầu tư lớn trong nước và đại diện một số tập đoàn nước ngoài.
Các nhà nghiên cứu, chuyên gia kinh tế, lãnh đạo 14 tỉnh thành phố miền Trung và đại diện hai tỉnh Tây Nguyên.
Với trên 700 đại biểu nhằm tìm ra giải pháp để thúc đẩy kinh tế miền Trung phát triển xứng tầm.
Tại hội nghị, nhiều ý kiến đã đóng góp nhằm thúc đẩy kinh tế miền Trung phát triển mạnh mẽ hơn.
Bởi cùng với nỗ lực của Trung ương, sự năng động của địa phương thì vùng kinh tế miền Trung đã bắt đầu thay da đổi thịt.
Và vấn đề căn bản là cần phải có cơ chế phù hợp để phát triển, trong đó yếu tố con người có tính chất quyết định.
Do vậy, giáo dục sẽ tạo nền tảng vững chắc, có thể tạo nên kỳ tích trong phát triển kinh tế xã hội của vùng.
Và địa phương thì tôi thấy cũng chưa chú trọng đúng mức đến quy hoạch.

Tại Việt Nam. Tại cuộc tiếp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc mừng đồng chí Carlos Rafael Miranda Martin đã được bầu lại làm Chủ tịch Ủy ban Bảo vệ Cách mạng Cuba.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ vui mừng nhận thấy quan hệ đoàn kết anh em, hợp tác toàn diện và tin cậy lẫn nhau giữa Đảng, Nhà nước.
Quốc hội, nhân dân hai nước Việt Nam và Cuba những năm qua không ngừng được củng cố và phát triển trên tất cả các lĩnh vực.
Hai nước đã gắn bó mật thiết, chứng kiến các bước phát triển của cách mạng mỗi nước.
Chủ tịch Ủy ban Bảo vệ Cách mạng Cuba trân trọng cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dành thời gian cho cuộc tiếp.
Nhấn mạnh Cuba và Việt Nam luôn sát cánh, ủng hộ lẫn nhau từ những năm tháng đấu tranh giải phóng dân tộc, bảo vệ đất nước hay những giai đoạn khó khăn.
Đồng chí Carlos Rafael Miranda Martin bày tỏ vui mừng về việc đã có cuộc hội đàm thành công với Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Cho rằng đây là hoạt động thiết thực hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Cuba, ngày 2 tháng 12 năm 1960, mùng 2 tháng 12 năm
Cũng trong sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp đồng chí Bụt Tần A Vong, Phó Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Thay mặt Quốc hội Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhiệt liệt chào mừng đồng chí Buôn Bon Bút Tân A Vong và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Lào sang thăm chính thức Việt Nam.
Đồng thời cho biết.
Quốc hội Việt Nam đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm của Phó Chủ tịch Quốc hội Lào và nhận thức sâu sắc rằng việc không ngừng củng cố và phát triển quan hệ Việt Nam Lào là một trong những nhiệm vụ chiến lược có ý nghĩa đối với sự phát triển của mỗi nước.
Phó Chủ tịch Quốc hội Lào Buôn Bon Bút Tân A Vong cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dành thời gian cho cuộc tiếp.
Đồng thời cho biết, thực hiện thỏa thuận của lãnh đạo cấp cao Quốc hội hai nước, trong chuyến thăm Việt Nam lần này, đồng chí đã hội đàm với Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển.
Hai bên bày tỏ sự hài lòng về kết quả hợp tác trong thời gian qua.
Nhất trí thời gian tới sẽ tiếp tục phối hợp, tổ chức tốt các cuộc thăm cấp cao giữa lãnh đạo hai quốc hội, tổ chức các hội thảo chuyên đề giữa các cơ quan chuyên môn của hai quốc hội.
Các khóa bồi dưỡng kinh nghiệm về công tác xây dựng pháp luật, tập huấn đào tạo cho các cán bộ.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Phó Chủ tịch Quốc hội Lào Buôn Bon Bút Tân A Vong cũng đề cập đánh giá công trình nhà Quốc hội mới của Lào là dự án đặc biệt quan trọng đối với hai đảng, nhà nước, Quốc hội và nhân dân hai nước.
Nhấn mạnh hai bên sẽ tiếp tục phối hợp giám sát chặt chẽ để bảo đảm chất lượng, thẩm mỹ công trình cũng như tiến độ đề ra.
Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam, ngài Buôn Pon Butanavong, Phó Chủ tịch Quốc hội Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào cùng đoàn đại biểu đã có buổi hội kiến đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá cao quan hệ hợp tác giữa Quốc hội hai nước ngày càng gắn bó chặt chẽ và ủng hộ sự phát triển hợp tác tốt đẹp này của hai cơ quan.
Đề nghị Quốc hội hai nước tiếp tục phối hợp chặt chẽ, giám sát và tạo thuận lợi cho việc triển khai hiệu quả các thỏa thuận cấp cao, hoàn thành dự án xây dựng nhà Quốc hội mới của Lào đúng tiến độ, bảo đảm chất lượng theo đúng tinh thần chỉ đạo của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Phó Chủ tịch Quốc hội Lào Buôn Bon Bút Tân A Vong cho biết, Quốc hội hai bên đang triển khai tích cực và hiệu quả các nội dung hợp tác do Chủ tịch Quốc hội hai nước đã ký kết vào tháng 3 năm hai nghìn.